Sau 6 lần tổ chức trên phạm vi toàn quốc, Ngày sách Việt Nam dần trở thành hoạt động thường niên nhiều ý nghĩa.
Với không chỉ ngành xuất bản mà còn là điểm hiện văn hóa cho các bạn đọc.
Trong bối cảnh dịch bệnh COVID-19 diễn biến phức tạp và khó lường.
Ngày sách Việt Nam năm 2020 sẽ được chuyển từ trực tiếp sang trực tuyến.
Theo kế hoạch, Ngày sách Việt Nam năm 2020 sẽ được thực hiện trực tuyến trong khoảng 10 ngày.
Đang được xúc tiến với một hình thức mới mẻ, phù hợp với bối cảnh hiện tại.
Hiện ban tổ chức đang làm việc với các đơn vị trong ngành cũng như các đối tác thương mại.
Để có thể đưa sách đến với độc giả một cách thuận tiện và nhiều ưu đãi nhất.
Không đơn thuần chỉ là nơi trưng bày bán sách, Ngày sách Việt Nam trực tuyến còn tổ chức giao lưu trực tuyến.
Giữa người làm sách, tác giả với bạn đọc.
Việc thu hẹp cản trở về địa lý, không gian giới hạn và thời gian sẽ giúp cho nhiều đối tượng độc giả.
Được tiếp cận tốt hơn với sách, nhờ đó mà phong trào đọc sách cũng được kỳ vọng sẽ lan tỏa mạnh mẽ hơn.